Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu đã đến thăm.
Chúc mừng Bộ Tư lệnh Quân khu 9 nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt đoàn, đồng chí Trương Thị Mai gửi lời chúc tốt đẹp đến toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 9, chúc các đồng chí sức khỏe, hạnh phúc.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, quân đội và nhân dân giao phó.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao việc thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng của Quân khu 9.
Đặc biệt là công tác phối hợp phân giới cắm mốc tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Xây dựng các tuyến đường tuần tra biên giới, hỗ trợ giúp dân các tuyến biên giới phát triển kinh tế.
Ổn định cuộc sống. Dịp này, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 9 báo cáo với đoàn về những nội dung trọng tâm.
Trong thực hiện nhiệm vụ an ninh quốc phòng trong những năm tiếp theo.